Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Dân chủ Liên bang Ethiopia.
Chiều ngày 24 tháng 8 theo giờ địa phương, tức là tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm trụ sở Liên minh châu Phi.
Và có buổi hội kiến với quyền Chủ tịch Ủy ban Liên minh châu Phi bà Amira El Fadil Mohamed El Fadil.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao quyết tâm của các nước thành viên Liên minh châu Phi.
trong việc đẩy mạnh cải cách liên minh theo hướng hiệu quả.
Thể hiện sức mạnh của sự đoàn kết giữa các nước để cùng phát triển Liên minh châu Phi.
Thành một cộng đồng thống nhất hùng mạnh.
Bà Amira El Fadil Mohamed El Fadil cho biết, Liên minh châu Phi vừa qua đã thông qua.
Chiến lược phát triển vì lợi ích và sự thịnh vượng của người dân châu Phi.
Các nước châu Phi đã ký hiệp định thành lập khu vực tự do châu Phi và nghị định thư chuyển dịch tự do.
Bà Amira El Fadil Mohamed El Fadil đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với các nước châu Phi.
Xác định những lĩnh vực ưu tiên như chế biến, nông nghiệp, khai khoáng du lịch.
Mong muốn Việt Nam là cầu nối với châu Á, đặc biệt là các nước Đông Nam Á.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn các nước châu Phi và Việt Nam đoàn kết.
Ủng hộ lẫn nhau để tăng cường hơn nữa tiếng nói và vai trò ảnh hưởng tại các cơ chế đa phương.
Ủng hộ Việt Nam ứng cử thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và quyền Chủ tịch Ủy ban Liên minh châu Phi.
Amira El Fadil Mohamed El Fadil cho rằng hai bên cần thiết lập cơ chế đối thoại thường kỳ.
Để triển khai hợp tác đồng bộ, quy mô lớn với khu vực.
Cũng như tăng cường phối hợp trên các diễn đàn quốc tế, cùng bảo vệ lợi ích của các nước đang phát triển.